Tại Bình Định, vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người đối với bị cáo Lê Trọng Thanh, trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Theo cáo trạng, vào khoảng 14 h ngày 14 tháng 8 năm 2021, anh Nguyễn Ngọc Trung ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước là nhân viên công ty điện máy đến nhà ông Lê Trọng Hoa ở huyện Tuy Phước để kiểm tra, sửa máy lọc nước.
Trong lúc anh Trung đang làm việc thì bất ngờ bị Lê Trọng Thanh là con của chủ nhà dùng dựa chém nhiều nhát từ phía sau. Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng anh Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo hồ sơ của công an địa phương, trước thời điểm gây án, Lê Trọng Thanh là đối tượng nghiện ma túy, có tiền sử bị ngáo đá, nhiều lần có hành vi gây rối. Tại phiên xét xử, Thanh đã bị tuyên phạt 16 năm tù giam về tội giết người.